Tạo điểm nhấn thu hút khách du lịch trong và ngoài nước đến với thủ đô.
Lần đầu tiên, Hà Nội tổ chức lễ hội bơi trải thuyền rồng với mong muốn.
Trong thời gian tới, bơi trải thuyền rồng sẽ trở thành điểm nhấn văn hóa của thủ đô vào mỗi dịp đầu xuân năm mới.
Bơi trải thuyền rồng là một trong những môn thể thao truyền thống có từ rất lâu đời.
Hàng năm tại nhiều địa phương của Hà Nội vẫn tổ chức lễ hội bơi chải thuyền rồng với sự tham gia của những vận động viên không chuyên.
Lễ hội bơi trải thuyền rồng mở rộng năm 2018 là hoạt động văn hóa có ý nghĩa giúp bảo tồn nét văn hóa truyền thống.
Và tạo ra điểm nhấn mới lạ trong văn hóa thủ đô.
Đồng thời góp phần khôi phục và phát triển các môn thể thao truyền thống của dân tộc.
Cũng như tạo đà phát triển cho các môn thể thao dưới nước.
Trước hết là cái việc mà xây dựng cái lễ hội bơi chải thuyền rồng Hà Nội mở rộng, trước hết là nó bảo tồn những cái văn hóa.
Và thể thao truyền thống của Hà Nội nói riêng và của Việt Nam nói chung.
Chúng ta cũng phải phát triển những cái truyền thống này trở thành nó thu hút được, phục vụ được người dân của thủ đô và của cả nước nhiều hơn.
Và phục vụ khách du lịch tốt hơn.
Tại vì thủ đô Hà Nội như vậy dù như thế nào thì hiện nay vẫn còn thiếu những nơi chơi.
Nơi sinh hoạt nó mang tính văn hóa của cho mọi người dân và du khách.
Cho nên việc này là việc làm thường xuyên liên tục và càng ngày thì càng mở rộng và nâng cao về chất lượng.
Để cho các cái hoạt động như thế này nó trở thành một cái sản phẩm, một cái thương hiệu riêng của thủ đô Hà Nội.
Lễ hội bơi trải thuyền rồng Hà Nội mở rộng 2018 năm nay.
Quy tụ 27 đội của thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận tham gia như Hải Dương, Hưng Yên, Thái Nguyên.
Với tổng số hơn 400 vận động viên tranh tài ở hai hạng mục.
Đua thuyền rồng tiêu chuẩn và đua thuyền rồng truyền thống.
Mỗi hạng mục gồm có nội dung nam, nữ và nam nữ phối hợp.
Thi đấu trên đường đua mặt nước cự ly 600 m từ khu vực chùa Trấn Quốc đến khu vực tượng đài Lý Tự Trọng.
Năm nay chúng tôi rất vui mừng và phấn khởi.
Thành phố Hà Nội đã có chủ trương đưa cái lễ hội bơi chải truyền thống tại địa điểm Hồ Tây này.
Chúng tôi thấy là một cái địa điểm rất là đẹp.
Đây cũng là một trong những cái hình ảnh để quảng bá cái hình ảnh của thủ đô Hà Nội của mình.
Chúng tôi cũng rất mong rằng là lễ hội này sẽ được duy trì vào hàng năm.
Để những đơn vị như huyện Mỹ Đức chúng tôi sẽ thành lập một trong những đội bơi chải tập luyện.
Và trở thành đội bơi chải chuyên nghiệp để hàng năm được hội tụ về đây để tranh tài.
Sự kiện bơi trải thuyền rồng năm nay đã thu hút sự chú ý của hàng nghìn người dân.
Mọi người đều cảm thấy rất phấn khích và hào.
Đầu tiên được theo dõi cuộc thi bơi chải thuyền rồng ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh bơi trải thuyền rồng, ban tổ chức còn phối hợp đưa các hoạt động nghệ thuật như chèo.
Trống hội và diễu hành trên mặt nước vào chương trình.
Mang đến không khí lễ hội sôi động cho sự kiện lần này.
Sung đây là một cái lễ hội nó diễn ra mặc dù do công tác chuẩn bị nó chưa được có thời gian dài.
Nó diễn ra từ 10 giờ cho đến 15 giờ.
Nhưng mà tinh thần là cũng có rất là nhiều các hoạt động dưới.
Thì có các loại nội dung đua thuyền, các nội dung, có rất nhiều nội dung.
Và trên thì chúng tôi tổ chức các chương trình nghệ thuật truyền thống để phục vụ nhân dân.
Có thể nhân dân vừa xem đua thuyền, vừa xem bơi chải, vừa xem thưởng thức những cái làn điệu chèo quen thuộc, vân vân.
Thì tạo ra một cái địa điểm, một cái nơi mà sinh hoạt cho nhân dân ngày hôm nay.
Tôi sinh ra và lớn lên ở Hà Nội.
Và lần đầu tiên tôi được xem đua thuyền rồng ở Hồ Tây, tôi cảm thấy rất sung sướng và tự hào.
Và cần là kiểu như mỗi năm sẽ tổ chức một lần để tôi được xem cái lễ hội truyền thống này.
Năm nay tuy rằng là mới mẻ, thế nhưng mà phải nói là Sở Văn hóa Hà Nội được sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Mà nhất là Chủ tịch Nguyễn Đức Chung rất đặc biệt quan tâm đến cái việc này.
Cho nên là cái sự chuẩn bị tương đối là chu đáo.
Và các cái đội.
Thuyền về để tham gia đua thì đã có cái sự chuẩn bị cố gắng tích cực.
Còn người dân thì rất là háo hức.
Từ hôm qua hôm kia nghe đài thông báo thì đã rủ nhau là đi xem.
Hà Nội mà năm nào cũng duy trì được như này.
Thì đúng là duy trì giữ được cái bản sắc văn hóa của dân tộc.
Nhân dân rất là mong muốn như thế.
Mà nhất là ở thủ đô mà làm được như thế này thì là một cái điều tuyệt vời.
Lễ hội bơi chải thuyền rồng Hà Nội mở rộng năm 2000.
Là hoạt động trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác phát triển văn hóa.
Thể thao và Du lịch giữa thành phố Hà Nội và Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Với những thành công bước đầu trong lần đầu tiên tổ chức.
Thành phố Hà Nội đặt mục tiêu sẽ phát triển sự kiện bơi chải thuyền rồng.
Thành hoạt động văn hóa tinh thần thường niên và đặc sắc dành cho người dân.
Cũng như giới thiệu đến cho khách du lịch đến thăm Hà Nội.
Biết thêm về những nét đẹp truyền thống của một Hà Nội ngàn năm văn hiến. Với sự hưởng ứng của đông đảo nhân dân hiện nay đang chứng kiến.
Chúng tôi hy vọng rằng là cái lễ hội này sẽ được duy trì và phát triển. Nếu mà lễ hội tiếp tục được phát triển, Hồ Tây đẹp hơn, được cải tạo đồng bộ đẹp hơn thì đây là một cái hoạt động diễn ra thường niên tại Hồ Tây. Ví dụ như là dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, mùng 2 tháng 9 hay mùng 10 tháng 10 thì chúng tôi sẽ tổ chức thường xuyên để phục vụ khách du lịch.
Mà không những chỉ có là ở những đội đua của Hà Nội.
Mà sẽ mời các đội đua của các tỉnh miền Trung, miền Nam cũng rất là phát triển.
Và đặc biệt là các nước Đông Nam Á.
Cái môn thuyền rồng này cũng được mọi người rất chú ý.
Cho nên chúng tôi sẽ mở rộng ra mời các nước ASEAN tham dự trong thời gian tới.